Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng thì trong tháng 7 vừa qua, việc tái diễn tình trạng cò tiếp thị ở một số cơ sở đặc sản ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang là vấn đề được người dân và du khách đến Đà Lạt quan tâm.
Nếu tình trạng treo kéo khách, tranh cãi và xô sát nhau không chấm dứt thì hệ lụy sẽ kéo theo là sẽ rất khó lường.
Nhiều dịch vụ du lịch khách của thành phố sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cảm giác an toàn và hào hứng với Đà Lạt của du khách sẽ bị sụt giảm đi vì những ấn tượng không tốt.
Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Một đoạn video ngắn xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh cuộc cãi vã giữa một người tự nhận là nhân viên của cửa hàng đặc sản với hướng dẫn viên du lịch.
Với những lời lẽ không hay xảy ra vào ngày gần đây đã thu hút đông đảo sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau đó, nhiều người đã lên án gay gắt nạn cò du lịch đã và đang làm xấu đi hình ảnh của du lịch Đà Lạt.
Người Đà Lạt thì cũng dễ thương, dễ mến, thì cũng rất là hiếu khách.
Có những cái trường hợp đó là ngoài ý muốn thì cũng ảnh hưởng đến cảnh quan của Đà Lạt và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân ở Đà Lạt mình.
Thì nó cũng chẳng hạn như là một con sâu thì làm rầu nồi canh, thì nó cũng ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm và làm cho du khách là hoang mang.
Theo thống kê, thành phố Đà Lạt hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh hàng đặc sản, trong đó tập trung phần lớn trên địa bàn phường.
Ngoài việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi trèo kéo.
Các đối tượng tiếp thị thiếu văn hóa, ngành chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết.
Chấm dứt tình trạng còn tiếp thị ở các cơ sở hộ gia đình kinh doanh ngành nghề này.
Trước đây thì khi mà em mới thành lập thì em có sử dụng tiếp thị một thời gian ngắn.
Nhưng mà thời gian gần đây thì trong vài năm cho tới đây thì cửa hàng của em được khách hàng ưu tiên và tín nhiệm rất là nhiều.
Thì là quay trở lại nên là em đã không còn sử dụng như vậy nữa.
Cũng theo ngành chức năng thành phố Đà Lạt, bên cạnh một số ít cửa hàng hiện vẫn còn sử dụng lao động đi tiếp thị.
Hiện nay, đa phần các cơ sở, cửa hàng kinh doanh đặc sản đã nói không với cò tiếp thị.
Ở các cơ sở này, ngoài hàng hóa có đăng ký và bán đúng với niêm yết giá.
Thì việc kinh doanh có chỉ dẫn rõ ràng kết hợp với việc chủ động tạo ra một đội ngũ phục vụ chuyên nghiệp.
Có đủ tầm kết nối cung cầu và đảm bảo cho cơ sở phát triển bền vững trong thời gian dài.
Đã đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân Đà Lạt và du khách. Cho các cơ sở cam kết là không có.
Đồng mà trích phần trăm lại cho các cái hướng dẫn viên du lịch từ các cái cơ sở khác đến. Đó, từ cái nguồn đó thì mới nảy sinh mâu thuẫn ra là giữa cò tiếp thị tại địa phương và những cái hướng dẫn viên du lịch từ các địa phương khác đến. Nó sẽ gây ra cái ảnh hưởng xấu rồi gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Thứ hai là kinh doanh đảm bảo là hàng hóa là phải có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Các cái đơn vị chức năng thường xuyên kiểm tra là đảm bảo là tất cả các cơ sở này là phải có hồ sơ pháp lý nó đúng, kinh doanh đúng quy định. Đối với nhiều du khách trong và ngoài nước, thành phố Đà Lạt luôn là điểm đến tuyệt vời.
Tuy nhiên, du khách cần ưu tiên hàng đầu đó là sự an toàn cùng các dịch vụ lịch thiệp tại nơi mà họ đến.
Nếu tình trạng kiếm tiền dựa trên các mánh khóe và sự thiếu tử tế vẫn còn diễn ra.
Sẽ ảnh hưởng tới du lịch Đà Lạt trong tương lai.